Ngày hôm qua, ít nhất 120 người đã bị thương khi một trận động đất có độ lớn 5,8 làm rung chuyển vùng Tây Bắc Iran, gần biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Trận động đất xảy ra khoảng 20 phút sau một đợt rung chấn có độ lớn khoảng 3,6.
Theo cơ quan khảo sát địa chấn Mỹ USGS, trận động đất xảy ra gần thành phố Khoi ở tỉnh Tây Azerbaijan vào khoảng 13 giờ 38 phút theo giờ địa phương, với tâm chấn ở độ sâu là 10 km.
Trong khi đó, Trung tâm Địa chấn thuộc Đại học Tehran cho biết trận động đất có độ lớn là 5,4 và tâm chấn ở độ sâu là 12 km.
Theo giới chức khu vực, ít nhất 120 người bị thương khi tìm cách chạy đến nơi an toàn.
Hơn 300 ngôi nhà ở 15 làng mạc bị hư hại.
Các đội đánh giá thiệt hại đã được điều động tới vùng chịu ảnh hưởng, trong khi các đội cứu trợ đang trong trạng thái báo động cao.
Iran nằm ở vùng giao thoa của nhiều tầng kiến tạo địa chất lớn, thường từng chứng kiến các hoạt động địa chất.